Song song với việc triển khai xét nghiệm RT-PCR, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Trung tâm Y tế thành phố Thủ Đức và các quận huyện tăng cường thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh trên địa bàn nhằm tăng cường khả năng phát hiện sớm người mắc COVID-19.
Theo dự kiến, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện 150.000 đến 200.000 xét nghiệm mỗi ngày, trung bình từ 6.000 đến 8.000 mẫu một ngày một quận huyện, riêng thành phố Thủ Đức từ 18.000 đến 24.000 mẫu một ngày.
Như vậy là trong thời gian tới, các trường hợp F1 được phát hiện sau khi điều tra dịch tễ, truy vết từ ca F0 sẽ được thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh, đồng thời lấy mẫu đơn RT PCR.
Nếu kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh dương tính, tiếp tục điều tra dịch tễ các trường hợp tiếp xúc gần của các ca này để chuyển cách ly, xét nghiệm trong thời gian chờ kết quả xét nghiệm RT-PCR.
Với các đối tượng khác như là F2 xét nghiệm mở rộng tại các ổ dịch trên địa bàn sẽ được thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Thực hiện xét nghiệm mẫu gộp ở phạm vi tổ dân phố, mở rộng khu phố, toàn bộ công ty.
Nếu kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh dương tính sẽ xét nghiệm mẫu đơn RT, điều tra yếu tố dịch tễ như là trường hợp F1.